Trước thông tin về sự cố cháy tại công trường thi công nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã cử đoàn công tác.
Và kiểm tra sự cố nhà máy này.
Đoàn công tác do ông Trần Văn Lượng, Cục trưởng Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp.
Làm trưởng đoàn. Cùng đi có lãnh đạo Tổng cục Năng lượng, đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Và một số cán bộ có liên quan. Ngay trong ngày 8 tháng 3, đoàn công tác sẽ tiến hành kiểm tra hiện trường.
Làm việc với các bên liên quan để tổng hợp các thông tin phục vụ công tác xác minh, điều tra về sự cố.
Đồng thời đoàn công tác cũng sẽ đến thăm hỏi gia đình một số công nhân đang làm việc tại nhà máy.